Thông tin về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020, ngày hôm nay hơn 866.000 thí sinh trên cả nước.
Trừ một số vùng sẽ tổ chức thi đợt 2 do ảnh hưởng của dịch bệnh, sẽ bước vào ngày thi đầu tiên.
Trong điều kiện vừa bảo đảm an toàn phòng chống dịch, vừa phải thực hiện nghiêm quy chế thi.
Buổi sáng, các thí sinh thi môn ngữ văn theo hình thức tự luận, thời gian làm bài 120 phút.
Thời gian phát đề cho thí sinh bắt đầu lúc 7 giờ 30 phút, thí sinh bắt đầu làm bài lúc 7 giờ 35 phút.
Buổi chiều, các thí sinh sẽ thi môn toán theo hình thức trắc nghiệm với thời gian làm bài 90 phút.
Thời gian phát đề thi cho thí sinh bắt đầu lúc 14 h 20 phút, giờ bắt đầu làm bài là 14 h 30 phút.
Môn ngữ văn là một trong ba môn thi bắt buộc để tính điểm xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và cũng là môn được nhiều trường đại học cao đẳng lựa chọn để xét tuyển thí sinh vào trường.
Để chuẩn bị tốt tâm lý trước khi vào phòng thi, thí sinh cần nắm chắc danh sách các vật dụng được phép mang vào phòng thi.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tránh vi phạm quy chế thi.